Ba năm trước, cách mạng tháng 8 thành công, lập nên nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa.
Chính quyền cách mạng vừa ra đời phải đối mặt với muôn vàn khó khăn thử thách.
Nhưng đã vượt qua tất cả và nhanh chóng trưởng thành.
Khẳng định được uy tín, vai trò và vị thế của mình trong lòng dân.
Nhờ đâu mà chính quyền mới đó lại được nhân dân hết lòng tin yêu và ủng hộ đến vậy?
Để hiểu thêm về vấn đề này, mời các đồng chí, quý vị và các bạn theo dõi phóng sự ngắn sau đây.
Sau ngày tuyên bố độc lập, chính quyền non trẻ của nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa vừa mới ra đời.
Ngay lập tức phải đương đầu với muôn vàn khó khăn.
Quốc khố trống rỗng, ba thứ giặc đói, giặc rốt, giặc ngoại xâm cùng lúc bủa vây.
Đe dọa nền độc lập vừa mới có được.
Muốn đối phó hiệu quả thì phải có một chính quyền đủ mạnh.
Với những người cầm lái trong bộ máy từ trên xuống dưới.
Có tài trí để treo lái con thuyền cách mạng vượt qua những thử thách trở ngại lớn đó.
Đồng thời phải có đạo đức để thu phục được sự ủng hộ của dân chúng.
Vì thế, người đứng đầu chính phủ lúc đó là Chủ tịch Hồ Chí Minh đã khẳng định.
Chính phủ từ toàn quốc cho đến các làng đều là công bộc của dân.
Nghĩa là để gánh vác việc chung cho dân.
Chứ không phải để đè đầu dân như trong thời kỳ dưới quyền thống trị của Pháp, Nhật.
Vừa mới thành lập chính quyền nhà nước sau Cách mạng Tháng 8.
Và theo bác thì nó chỉ tập trung trong một cái điểm rất cơ bản thôi.
Đó là nhà nước này là nhà nước phục vụ dân chứ không phải để cai trị dân.
Đấy là khác về bản chất so với nhà nước trước đây.
Bác ấy nhấn mạnh là việc gì có lợi cho dân thì ta phải hết sức làm.
Và việc gì hại đến dân thì ta phải hết sức tránh. Đấy chính là bản chất của nhà nước, của dân, do dân, vì dân. Để có người tài đức giúp cho chính quyền phục.
đấy chính là bản chất của nhà nước

Các ủy ban đó, đồng thời yêu cầu cán bộ các ngành, các cấp tiến cử người tài đức.
Và kêu gọi những người có đủ tài đức ra gánh vác việc nước.
Và Chủ tịch Hồ Chí Minh là người đầu tiên làm việc đó.
Thực tế Bác đã làm như vậy.
Một số nhân vật nổi biết tiếng lúc bấy giờ.
Ví dụ cụ Huỳnh Thúc Kháng, cụ Bùi Bằng Đoàn.
Là những nhân sĩ trí thức cũ mà được nhân dân biết đến và tin yêu.

Là mời các cụ đó vào tham gia chính phủ cách mạng ngay từ đầu.
Mặc dầu các cụ chưa phải những nhà cách mạng.
Luật sư Phan Anh của chúng ta cũng vậy.
Ông không phải là một nhà cách mạng, là một trí thức yêu nước.
Nhưng được nhân dân hiểu biết, yêu mến.
Thì Chủ tịch Hồ Chí Minh đã trân trọng mời luật sư Phan Anh tham gia chính phủ.
Nhờ có nhiều người tài đức tham gia chính quyền.
Giúp đất nước nên chính quyền cách mạng non trẻ.
Dù còn nhiều khiếm khuyết, đã nhanh chóng trưởng thành.
Được nhân dân hết lòng, hết sức ủng hộ.
Sẵn sàng đóng góp sức người, sức của để bảo vệ.
Bằng chứng là khi chính phủ phát động tuần lễ vàng.
Kêu gọi người dân đóng góp vào ngân sách nhà nước.
Để có nguồn lực tài chính cho bộ máy hoạt động.
Chỉ trong một thời gian ngắn.
Đã được nhân dân quyên góp tổng cộng 20 triệu đồng và 370 kg vàng.
Riêng gia đình đại tư sản Trịnh Văn Bô.
Ủng hộ chính phủ 5.147 lượng vàng.
Tương đương với 2 triệu đồng Đông Dương thời giá lúc đó.
Nếu chính quyền không được người dân thật sự tin tưởng.
Thì làm sao có được sự ủng hộ to lớn đó.
Đó là một trong những nguyên nhân cực kỳ quan trọng.
Để mà tập hợp được sức dân.
Để phát huy được sức dân.
Để nhân dân đồng hành với Đảng, với chính quyền trong việc giữ chính quyền non trẻ.
Đó là một cái động lực, là cái sức mạnh.
Để tạo ra cái nguồn lực.
Chiến thắng trong hai cuộc kháng chiến.
Chống thực dân Pháp xâm lược và chống đế quốc Mỹ sau này.
Nhờ đó, chính quyền các cấp của nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa lúc đó.
Đã sớm khẳng định được uy tín, năng lực.
Đã tập hợp được sức mạnh toàn dân tộc.
Thống nhất ý chí muôn người như một.
Làm nên những chiến công hiển hách.
Đưa kháng chiến kiến quốc đi đến thành công.
Trọng dụng người tài đức, bố trí những người có năng lực.
Được nhân dân tín nhiệm vào bộ máy lãnh đạo các cấp.
Để xây dựng một chính quyền của dân.
Do dân, vì dân, được dân ủng hộ.
Là bài học quý giá và là yếu tố cốt lõi.
Trong xây dựng chính quyền từ ngày đầu dựng nước.
Bài học đó đến nay vẫn vẹn nguyên tính thời sự.